Nhằm chào mừng kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước, 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Và chào mừng tuần du lịch năm 2024, Bảo tàng Quảng Ninh vừa tổ chức trưng bày chuyên đề.
Triển lãm lễ cấp sắc của người Dao Thanh Y tỉnh Quảng Ninh.
Nghi lễ cấp sắc của người Dao Thanh Y thường tổ chức vào dịp cuối năm hoặc đầu xuân.
Đây là một nghi lễ không thể thiếu trong cuộc đời của một người đàn ông Giao Thanh Y.
Thông qua lễ cấp sắc này để khẳng định với dòng tộc tổ tiên về vị trí vai trò của người đàn ông trong gia đình.
Triển lãm gồm hai không gian chính, không gian 82 ảnh tư liệu và không gian tổ hợp 5 tượng composite tỷ lệ 1:1.
Và 30 hiện vật lễ cấp sắc để giới thiệu đến công chúng, du khách nét văn hóa độc đáo của người Dao Thanh Y tỉnh Quảng Ninh.
Đồng thời gìn giữ bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa đặc sắc, độc đáo của dân tộc Giao.
Tạo thông điệp di sản văn hóa như một tài sản để phát triển kinh tế xã hội cho đồng bào dân tộc Giao Thanh Y.
Triển lãm sẽ diễn ra đến hết ngày 25 tháng 5.